Và sau đây sẽ là một số thông tin đáng chú ý về tình hình an ninh trật tự tại một số quốc gia.
Ít nhất 34 người đã thiệt mạng trong một vụ xả súng xảy ra tại một trung tâm chăm sóc trẻ em thuộc tỉnh Nong Bua Lamphu, Đông Bắc Thái Lan.
Thủ phạm được xác định là Panya Khamrab, 34 tuổi, cựu cảnh sát bị sa thải năm ngoái vì không vượt qua bài xét nghiệm ma túy.
Cảnh sát Thái Lan cho biết, chiều ngày 6 tháng 10, Khamrab mang theo súng, dao, xông vào trung tâm chăm sóc trẻ em và nổ súng.
Thời điểm đó, các em đang ngủ.
Trong số những người thiệt mạng có 22 trẻ em, 12 người lớn.
Hiện hung thủ đã tự sát sau khi giết cả vợ và con của mình.